Luật thủy sản năm 2017 đã chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2018.
Tuy nhiên, nhiều địa phương hiện vẫn còn gặp khó khăn trong việc triển khai, thực thi luật.
Do đó, ngày 7 tháng 3 tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị.
Triển khai luật thủy sản và các văn bản hướng dẫn.
Luật Thủy sản 2017 chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2018.
Tuy nhiên, để triển khai luật có hiệu quả, tại hội nghị, Tổng cục Thủy sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã hướng dẫn cho đại diện các địa phương về nghị định quy định chi tiết một số điều và biện pháp thi hành luật thủy sản.
Theo đó, nghị định gồm 9 chương và 75 điều về bảo vệ và phát triển nguồn lợi thủy sản, nuôi trồng thủy sản.
Khai thác thủy sản, quản lý tàu cá, tàu công vụ, cảng cá và khu neo đậu tránh chú bão cho tàu cá.
Kiểm ngư, mua, bán, sơ chế, chế biến, xuất khẩu, nhập khẩu thủy sản, sản phẩm thủy sản và quản lý nhà nước về thủy sản. Hiện nay thì nghị định chưa ra đời. Mà.
Định chưa ra đời thì nó rất bất cập trong quá trình thực hiện thực thi nhiệm vụ ở tại địa phương, bao gồm đó là đặc biệt đó là vấn đề không có đủ điều kiện để cấp giấy phép khai thác thủy sản cũng các điều kiện khác để kể cả nuôi trồng thủy sản. Một số các thông tư hướng dẫn nó cũng chưa phải là chi tiết, do vậy mà có những cái chúng tôi cũng có những văn bản gửi ra ngoài tổng cục để xin những ý kiến để thực thi cái nhiệm vụ. Đặc biệt, việc chống khai thác bất hợp pháp cũng là nội dung được nhiều đại biểu quan tâm.
Theo đó, các cơ quan chức năng, các đơn vị thực thi luật cần phải xây dựng kế hoạch cụ thể. Tôi nghĩ rằng đầu tiên nhất cũng về phía Bộ, về phía Tổng cục.
Sát được các cái kế hoạch công việc mà luật đã đưa ra.
Nhưng ở phía địa phương thì cũng cần phải có cái hỗ trợ nhiều hơn cho các cái đơn vị mà phải mà nhận nhiệm vụ thực thi đấy.
Thì nó mới không có độ trễ hoặc là nó không bị gọi là làm thiếu so với những quy định hiện hành.
Chỉ ra những điểm nghẽn trong điều kiện xuất khẩu thủy sản Việt Nam.
Các chuyên gia cho rằng rào cản kỹ thuật, trong đó có thẻ vàng Ủy ban châu Âu cảnh báo các quy định IUU.
Và những cảnh báo từ nhiều thị trường khác.
Chúng ta trước mắt phải cần thực hiện các cái quy định của pháp luật liên quan đến chống khai thác bất hợp pháp.
Bây giờ vẫn là ưu tiên hàng đầu, bởi vì trong thời gian sớm nhất.
Ủy ban châu Âu sẽ tiếp tục sang kiểm tra, đánh giá về các cái hoạt động triển khai của Việt Nam trong thời gian vừa rồi.
Việc triển khai nghị định quy định chi tiết một số điều và biện pháp thi hành luật thủy sản hai nghìn.
Sẽ từng bước chuyển hướng ngành thủy sản của nước ta.
Từ nghề cá nhân dân sang nghề cá có trách nhiệm.
Phát triển hiệu quả và bền vững.